Chỉ ít ngày nữa là tới Tết Trung Thu, đây là dịp mà các bạn nhỏ chắc hẳn đều rất muốn được nhận quà.
Và đối với những em nhỏ khuyết tật thì không gì có ý nghĩa hơn một món quà vừa có giá trị vật chất vừa có ý nghĩa tinh thần.
Là những đôi chân, đôi tay giả, hỗ trợ các em trong việc vận động.
Hôm nay là ngày đặc biệt với hơn 10 em nhỏ tại Trung tâm Phục hồi chức năng người khuyết tật Thụy An tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Các em được đưa đến nhà của bác sĩ Lê Thành Đô để lắp chân giả và nẹp chỉnh hình hoàn toàn miễn phí.
Đây không chỉ là niềm vui của các em mà còn là niềm hạnh phúc của cha mẹ và người thân của những đứa nhỏ khuyết tật vận động.
Chương trình tặng chân giả và nẹp chỉnh hình miễn phí cho các em nhỏ được bác sĩ Lê Thành Đô thực hiện với mong muốn.
Mang lại cho các em cơ hội được vui chơi và đi lại dễ dàng hơn khi bắt đầu bước vào mùa khai trường và chuẩn bị đón ngày Tết Trung thu sắp tới.
Bác sĩ Lê Thành Đô và các cộng sự của mình đã được nhiều người biết đến khi đã thực hiện hỗ trợ lắp chân tay giả cho hàng trăm.
Người bị khuyết tật có được đôi chân, đôi tay mới và một cuộc sống mới.
Lần này, các trường hợp nhận được sự hỗ trợ miễn phí đều là các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn. Lần này là cái rằm Trung thu cho nên là chúng tôi chỉ tập trung là cung cấp cho toàn bộ những cái các cái cháu nhỏ ở dưới.
16 tuổi trở xuống mà đang đi học ở trường phổ thông. Dự kiến là sẽ làm 20, cung cấp cho 20 cháu, nhưng mà hôm nay cái đợt đầu mới 11 cháu, còn sau đó sau đây thì chúng tôi sẽ làm tiếp cho kịp cái rằm trung thu.
Các cháu đã đến trường và các cháu nó cũng phấn khởi, nó dự cái lễ hội Trung thu nó vui vẻ.
Không phải đèn trung thu hay những món đồ chơi xa xỉ, một đôi chân giả hay đôi nẹp chỉnh hình mới là món quà ý nghĩa.
Mang lại niềm vui, niềm hạnh phúc thực sự cho các em nhỏ.